Ngày mai, Tòa Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An mở lại phiên xét xử 6 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Tịnh Thất Bồng Lai, hay còn có tên khác là Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Sáu bị cáo gồm Lê Tùng Vân, 90 tuổi, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, Cao Thị Cúc và Lê Thanh Nhị Nguyên.
Cùng bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngày 30 tháng 6, Nhân dân huyện Đức Hòa đã đưa vụ án ra xử sơ thẩm. Tuy nhiên sau đó hoãn xử do luật sư của các bị cáo có đơn xin hoãn để có thời gian nghiên cứu hồ sơ vụ án.